Nhằm nâng cấp hoàn thiện toàn bộ hệ thống lưới điện, Công ty Điện lực tỉnh Phú Yên thuộc Tổng Công ty Điện lực miền Trung vừa ra quân triển khai dự án cải tạo và phát triển lưới điện phân phối bằng nguồn vốn vay của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA với tổng nguồn vốn là 236 tỷ đồng, gấp hơn 4 lần kinh phí đầu tư lưới điện hàng năm của ngành điện tỉnh Phú Yên.
Dự án được đầu tư tại 65 xã, phường, thị trấn thuộc 9 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Phú Yên, quy mô gồm 206,9 km đường dây trung áp, 194,5 km đường dây hạ áp, 40 trạm biến áp với tổng dung lượng hơn 10.000 kV ampe cùng 22 bộ máy cắt recloser và 6 tủ mát cắt hợp bộ khi hoàn thành vào cuối năm 2018.
Dự án sẽ hoàn thiện toàn bộ hệ thống lưới điện phân phối 22 trên 0,4 kV trên toàn tỉnh Phú Yên.
Đáp ứng nhu cầu sử dụng điện tăng từ 8 đến 10% một năm, hiện Tổng công ty Điện lực miền Trung đã hoàn tất việc đấu thầu xây lắp và lựa chọn nhà thầu.
Thời gian thi công dự án đồng loạt bắt đầu từ tháng 4 năm 2018, hoàn thành đưa vào sử dụng trước ngày 31 tháng 12 năm 2018.